Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị quán triệt triển khai kế hoạch về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Tại hội nghị, một trong những nội dung trọng tâm được thảo luận rất kỹ là giải quyết triệt đề tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Và các vi phạm tại các điểm trông giữ xe trên địa bàn.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Trật tự Công an thành phố Hà Nội, hiện nay tình trạng bày bán ghế, hàng hóa, trông giữ phương tiện trên hè phố.
Gây cản trở giao thông, ảnh hưởng trật tự vẫn còn tồn tại.
Toàn thành phố có 939 điểm trông xe ở vỉa hè, lòng đường, trong đó có 244 điểm không phép.
Đặc biệt, gần 400 điểm trông xe nằm trước cửa cơ quan, trường học và đa số là không có phép.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã yêu cầu các lực lượng liên quan.
Phải xử lý rứt điểm tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Theo người đứng đầu thành phố, năm 2017 là năm kỷ cương hành chính.
Nếu lãnh đạo các đơn vị triển khai làm không nghiêm túc, không hiệu quả, làm không kiên trì để tái diễn tình trạng như hiện nay.
Thì sẽ xem xét trách nhiệm, thậm chí là cách chức.

đồng chí nguyễn đức trung ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu các đơn vị triển khai
Làm một cách nghiêm túc, làm không có hiệu quả, làm không kiên trì mà để tái chiếm. Các đoàn kiểm tra về mặt công vụ của thành phố mà kiểm tra đến lần thứ ba là tôi xin nói các đồng chí là phải xem xét trách nhiệm. Lãnh đạo thành phố.
đồng chí nguyễn đức trung ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu các lực lượng liên quan